Qua đó nêu rõ phương châm đấu tranh là phát động chiến tranh du kích, giải phóng từng vùng, mở rộng căn cứ địa.
Chỉ thị đã trở thành kim chỉ nam cho hành động của toàn Đảng, toàn dân lúc bấy giờ để tổ chức khởi nghĩa vũ trang từng phần.
Tiến tới tổng khởi nghĩa và cao trào là cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền ngày 19 tháng 8 năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Hòa chung với tinh thần sục sôi của cả nước, tại huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tri bộ Đảng và Ban Việt Minh huyện đã chủ động vận dụng một cách sáng tạo chỉ thị của Trung ương Đảng.
Kêu gọi, tuyên truyền, vận động đông đảo nhân dân tham gia các đội tự vệ, đội du kích, đội thiếu niên tiền phong cứu quốc.
Đứng lên chống lại sự đàn áp và bóc lột của phát xít Nhật và bè lũ tay sai bán nước.
Kết quả của quá trình đấu tranh đó là sự kiện ngày 24 tháng 7 năm 1975.
Ngày Hoàng Hóa đứng lên khởi nghĩa giành chính quyền.
Đưa Hoằng Hóa trở thành huyện đầu tiên giành được chính quyền ở Thanh Hóa.
Huyện Hoàng Hóa cuối tháng 3 năm 1945, phong trào phá kho thóc Nhật diễn ra mạnh mẽ.
Điển hình nhất là ở thôn Đằng Trung, xã Hoàng Đạo.
Hàng trăm tấn thóc lấy lại đã được chia cho người dân ở bốn tổng Bút Sơn, Hành Vĩ, Bái Trạch, Ngọc Chuế.
Điều này giúp giải quyết cơ bản nạn đói đang hoành hành lúc bấy giờ.
Tạo động lực cho phong trào ngày một lớn mạnh tại địa phương.
Còn tại xã Hoàng Châu, một xã có phong trào cách mạng được đánh giá là mạnh nhất lúc bấy giờ tại Hoàng Hóa.
Người dân đồng lòng hưởng ứng lời kêu gọi của Việt Minh.
Chống đi phu đi lính, chống nạp sưu thuế cho giặc.
Xây dựng các cơ sở rèn.
Khí. Không chỉ vậy, Hoàng Châu cũng thành lập được lực lệ tự vệ đông đảo nhất trong huyện.
Chính sự lớn mạnh của phong trào cách mạng tại Hoàng Châu khiến cho đám thống trị tại phủ Đường không dám đàn áp.
Nhìn nhận thấy mối đe dọa này mà phát xít Nhật và chính quyền tay sai ở tỉnh.
Đã tổ chức binh lính xuống hỗ trợ, khủng bố nhằm dập tắt phong trào.
Thưa các đồng chí và các bạn.
Ngày 24 tháng 7 năm 1945 là ngày diễn ra sự kiện nhân dân Hoằng Hóa đã khởi nghĩa giành chính quyền.
Và để có được thành công như vậy thì phong trào cách mạng tại huyện đã diễn ra rất sôi nổi trước đó.
Xã Hoàng Châu là một trong những cái nôi cách mạng ở Hoằng Hóa.
Chính vì vậy, phát xít Nhật đã chọn nơi đây để tấn công và đàn áp rất nhiều lần.
Chúng tôi đang có mặt tại đình Hoàng Trung, nơi diễn ra trận chiến đấu ác liệt giữa nhân dân xã Hoàng Châu.
Và toán lính bảo an do Quản Hiến tỉnh Thanh Hóa lúc bấy giờ cầm đầu về đàn áp cách mạng.
Vào ngày 24 tháng 7 năm 1945.
Hơn 72 năm về trước, lúc bấy giờ là đội viên đội thiếu niên tiền phong xã.
Người dẫn đường đưa chúng tôi đến đình Hoàng Trung, ông Nguyễn Đình Trương kể lại.